Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, trong tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Nhiều người dân xa xứ ở các vùng dịch đang rất muốn được về quê để tránh dịch.
Trước nhu cầu này thì nhiều chủ phương tiện đã lén lút tổ chức đưa người từ vùng dịch về quê.
Với mục đích là trục lợi.
Phóng sự sau đây sẽ vạch trần thủ đoạn mà các đối tượng dùng để đưa người vượt chốt kiểm soát dịch trái phép.
Trước đó lúc 22 h ngày 12 tháng 9.
Tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân.
Phát hiện xe đông lạnh 51D 38214 đang đậu trong sân một quán cơm.
Thuộc xã Tân Đức, Hàm Tân có dấu hiệu nghi vấn.
Do vậy, lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu tài xế Lê Văn Tuấn mở thùng xe đông lạnh để kiểm tra.
Và phát hiện có đến 15 người, trong đó có một trẻ em đang bên trong.
Em đang từ Bình Thuận em đi vào Sài Gòn đi sửa xe.
Thì đi thì có cái anh ấy cũng nhờ, cũng có nói là cũng có một ít khách.
Ở trong chỗ.
Long Khánh có chở thì vào đón anh trả cho 700 ngàn một người.
Ra qua chốt Bình Thuận.
Em cũng tại vì cũng đang khó khăn thì em cũng nhận lời em chạy.
Từ lời khai của tài xế Tuấn, lực lượng chức năng đã triển khai lực lượng truy tìm các xe liên quan.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, cảnh sát phát hiện xe 7 chỗ 61A 31027 đang đậu trong một cây xăng thuộc Hàm Tân.
Lái xe này sau đó thừa nhận đang chờ đón khách từ xe.
Qua làm việc, lái xe này cho biết còn một xe 7 chỗ khác cũng đang chờ đón người từ xe đông lạnh.
Truy xét nhanh, công an phát hiện thêm xe ô tô 75A 17078 đang đậu cách đó 6 km.
Và cũng đang đợi để đón người trên xe đông lạnh từ Đồng Nai về Hà Tĩnh và Quảng Trị.
Trên mạng xã hội thì cũng có một người là đưa lên là bảo là anh em nào tiền chiến.
Thì có mấy người khách đang cần về quê.

là tuyển công người ta trả cho mình là một người bảy trăm linh
700. Dạ, em không biết vi phạm nhưng mà giờ em cũng thất nghiệp.
giờ không có hỗ trợ của địa phương ở trên đó

rồi bọn em phải liều ra
Mình có biết được cái việc mà mình ngồi ở trong cái thùng xe mà đóng kín như vậy thì nguy hiểm đến tính mạng của mình như thế nào? Dạ.
Em cũng biết là nguy hiểm nhưng mà giờ em cũng hết cách rồi.
Hiện, trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân tiến hành điều tra làm rõ.
Có hay không đường dây đưa người vượt chốt kiểm soát dịch trái phép để về quê.
Hiện tại, những hành khách trên xe tải đông lạnh đã được đưa đi cách ly tại trung tâm huyện Hàm Tân.
Đồng thời, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận sẽ phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Để có phương án đưa đón người dân về quê trong thời gian sớm nhất.
Chỉ trong thời gian ngắn từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9.
Tại chốt kiểm dịch số 2, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý 6 vụ việc liên quan đến hành vi đưa người vượt chốt kiểm dịch trái phép để về quê. Các tài xế xe đã lợi dụng cái phân khúc kiểm soát dịch đó, vận chuyển người. Khi qua chốt kiểm soát dịch ô tô khách thì họ đã đưa người lên xe ô tô tải để thông qua chốt.
Để né tránh cái việc khai báo. Sau khi qua cái chốt kiểm soát xe ô tô khách thì những người trên xe ô tô tải họ đã xuống và đi leo lên lại xe khách.
Để mà thông qua cái chốt kiểm soát dịch. Để phát hiện và ngăn chặn kịp thời những vụ việc trên.
Thì ngoài công tác trực và kiểm soát phương tiện tại chốt.
Lực lượng chức năng còn triển khai các tổ tuần tra lưu động trên tuyến quốc lộ 1A.
Để vừa đảm bảo trực tự an toàn giao thông, vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Sau khi tất cả các phương tiện qua chốt kiểm soát dịch.
Thì lực lượng trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Cũng phải tiếp tục kiểm tra các phương tiện.
Nhất là ô tô khách.
Kiểm tra xem quá trình lưu thông có chở người.
Trốn khai báo y tế theo quy định hay là không.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Lực lượng tại chốt kiểm soát luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ để giữ vững và hạn chế việc lây lan dịch bệnh.
Từ bên ngoài vào tỉnh Bình Thuận.
Người dân khi có nhu cầu về quê tránh dịch.
Nên liên hệ chính quyền địa phương nơi tạm trú.
Để được sắp xếp bố trí phương tiện và điều kiện để về quê.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và an toàn cho chính bản thân mình.
Đừng để tiền mất tật mang.